Kiếm những con thú ảo tại khu vực cánh đồng chết. Một số du khách đến thăm nơi này vẫn thể hiện tình yêu đối với trò ảo giác này. I play this game because I love Pokemon, and the Pokemon. Tại sao tôi lại chơi trò chơi này ư? Vì tôi thích những chú Pokemon. Chúng là thế hệ đầu tiên xuất hiện trong game này và tôi là người hâm mộ các trò video game. This is the Pokemon of the first generation. Mặc dù mang lại cảm giác thư giãn đầy thú vị, nhưng trò chơi này tiềm ẩn những nguy cơ có thể đưa người chơi gặp những sự cố chết người nếu không cẩn trọng.
Cơn sốt Pokemon Go tiếp tục nóng lên từng ngày, từng giờ, bất chấp những lo ngại về nguy hiểm tiềm ẩn khi người chơi quá chú tâm vào trò săn thú ảo này mà quên đi thế giới thực.
Đài Loan cũng đau đầu vì cơn sốt Pokemon. Giới chức ở đây đã phải đưa ra cảnh báo khi có quá nhiều mối lo ngại về tai nạn giao thông trong lúc lái xe.
Trên đường phố, có thể bắt gặp người lái xe, người đi bộ cúi đầu nhìn vào điện thoại, thậm chí là tranh thủ từng giây để săn tìm những con thú ảo.
Có tín hiệu đèn đỏ thì tôi dừng lại thôi, tranh thủ bắt vài con Pokemon. Dù biết việc làm này là không đúng, nhưng thực sự tôi khó có thể cưỡng lại được.
Ngay từ khi mới phát hành, cảnh sát giao thông Đài Loan đã phải vào cuộc. Điều đáng lo ngại là chỉ trong tháng 8 này, mỗi ngày có đến hơn 1.000 vé phạt đã được ghi lại.
Để ngăn chặn nguy cơ tai nạn giao thông.
Gần đây, tôi thấy ai ai cũng cầm chiếc điện thoại và bắt thú ảo ngay cả khi đang lái xe. Điều này cực kỳ nguy hiểm, họ có thể bị phân tâm khi lái xe, sau đó có thể xảy ra tai nạn.
Tại những công viên sở thú ở Đài Loan, nhiều du khách tập trung lại chỉ để bắt thú ảo thay vì du lịch hay ngắm thú thật, khiến nhiều người cảm thấy rất khó chịu.
Sau 2 tuần chính thức có mặt tại Việt Nam, trò chơi điện tử Pokemon Go cũng đã tạo nên cơn sốt tại đây.
Mặc dù nó đã liên tiếp gây ra những hệ lụy phiền toái và những nguy hiểm khi người chơi quá chú tâm vào trò săn thú ảo này mà quên đi thế giới thực.
Những gì diễn ra trên khắp thế giới xung quanh sự mê hoặc của trò chơi Pokemon Go thì chỉ trong vòng 2 tuần đã tái hiện đầy đủ ở Việt Nam.
Những đoàn người hối hả đuổi bắt Pokemon.
Trong khi mắt vẫn dán vào màn hình điện thoại hay máy tính bảng.
Những công viên, vườn hoa bỗng nhiên đông nghịt người nhưng lại chỉ chăm chú nhìn vào màn hình điện thoại.
Những chiếc xe chạy tà tà bên đường hay đột ngột dừng lại ngay giữa lòng đường bởi chủ nhân vừa bắt được một con Pokemon.
Những tai nạn do sự bất cẩn của những ông bố bà mẹ mải săn tìm Pokemon.
Những tin nhắn cãi vã, những câu chuyện cười ra nước mắt, những cảnh báo và cả những mẹo hack game tràn ngập khắp mạng xã hội và các trang tin điện tử.
Trong tuần vừa rồi thì khi mà cái trò chơi mới Pokemon Go được phát hành ở Việt Nam thì nở rộ lên cái phong trào người tham gia giao thông hay đi trên đường sử dụng điện thoại di động để bắt những con gọi là Pokemon.
Người chơi dường như quên rằng chính mình đang trở thành nạn nhân bị săn của chính trò chơi này.
Thưa quý vị, chúng ta đã từng chứng kiến những hệ lụy từ tác động tiêu cực của game online đến cuộc sống của người chơi.
Và game có sự tương tác giữa Pokemon ảo với cuộc sống thật còn nguy hiểm gấp nhiều lần.
Ngoài yếu tố gây nghiện trong những ngày vừa qua.
ngoài yếu tố gây nghiện trong những ngày vừa qua
Nói tóm lại là đủ chuyện cười ra nước mắt xung quanh con Pokemon ảo.
Vậy thì chúng ta nên nhìn nhận vấn đề này như thế nào khi mà một trò chơi đã không đơn thuần là một trò chơi nữa mà trở thành một hiện tượng của xã hội?
Để có thêm những góc nhìn đa chiều, chúng tôi xin được chia sẻ câu chuyện này cùng với tiến sĩ tâm lý.
anh là phó trưởng khoa công nghiệp trưởng phòng trưởng phòng trưởng phòng trưởng phòng trưởng phòng trưởng phòng trưởng phòng
Tác thanh niên, Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu cuộc trò chuyện.
Thưa tiến sĩ, ông đánh giá như thế nào về việc một đám đông đang nháo nhác như là lên đồng chỉ vì một trò chơi điện tử là Pokemon Go?
Dạ vâng, đúng, trong cái thời gian gần đây chúng ta thấy một cái hiện tượng rất là lạ, đúng không ạ?
Đó là những một cái đám đông mải mê cùng chơi một cái trò chơi chung, đó là trò chơi Pokemon Go.
Trước đây thì nhiều trò chơi.
Trên điện thoại, trên các ứng dụng thì cũng có xuất hiện, nhưng chủ yếu là người chơi thường tụ tập trong các quán nét hoặc là cùng chơi với nhau thôi.
Nhưng bây giờ cùng đổ ra những cái địa điểm công cộng để cùng chơi thì đúng là cái hiện tượng cũng lần đầu tiên chúng ta mới thấy.
Thì cái câu chuyện này nó cũng gợi mở cho chúng ta rất là nhiều những cái điều.
Một là tại sao một cái đám đông mà người ta lại có cùng chung một cái niềm vui, một cái niềm đam mê như vậy, thì nó có mấy cái yếu tố như sau.
Thứ nhất là chúng ta không thể phủ nhận được rằng là.
Trong cuộc sống chúng ta cần phải có những cái phút giây thư giãn và giải trí.
Thì Pokemon Go nó là một trong những cái trò game mà đã tạo được điều đó, đánh đúng được cái nhu cầu tâm lý đó.
Đó là kéo người ta ra khỏi cái môi trường đóng kín, văn phòng rồi trường học rồi gia đình, để đến những cái nơi mà có thể được gọi là danh lam thắng cảnh.
Những cái nơi công cộng để mà cùng nhau chia sẻ cái niềm vui.
Đó là cái tôi nghĩ rằng là cái mặt tích cực mà Pokemon Go làm được.
Cái thứ hai, chúng ta thấy rằng là rõ ràng ở đây chúng ta thấy có một sự lây lan tâm lý rất là nhiều.
Phải chăng tôi đang nghĩ thôi, nghĩ một điều thôi.
Phải chăng là trong cái xã hội của chúng ta nó đang thiếu những cái sân chơi hay thiếu những cái trò chơi hay thiếu những hoạt động giải trí?
Để mà mọi người phải tìm kiếm một cái cách chơi mà nó làm cho mọi người cảm thấy hưng phấn như vậy.
Nhưng cái điều mà quan trọng hơn cả đó là có lẽ là cái cách chơi của chúng ta hiện nay đang có những vấn đề nhất định của nó.
Và chính cái cách chơi chúng ta đang có vấn đề dẫn đến những hệ lụy mà kéo theo cái trò chơi từ cái trò chơi Pokemon Go này. Vâng.
Phải chăng vì cách chơi của chúng ta không đúng?
Mà thời gian gần đây trên mạng thì xuất hiện nhiều câu chuyện bi hài như là mẹ vì mải bắt Pokemon cho nên là con rớt xuống hồ.
Rồi nhân viên văn phòng thì chui xuống gầm bàn và cười khúc khích cũng chỉ vì bắt Pokemon.
Và cũng có rất là nhiều ý kiến cho rằng là khi mà Pokemon Go xuất hiện thì mọi vấn đề bức xúc của xã hội gần như là biến mất khỏi màn hình điện thoại.
Vậy thì tiến sĩ có ý kiến như thế nào về việc này?
Cái điều này chúng ta thấy phải phân tích sâu một chút như này.
Bản thân cái trò Pokemon Go là khi cái nhà sản xuất game ấy, người ta.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái phát hiện rất là thú vị và họ đã ứng dụng được vào trong cái trò chơi này.
Đó là người ta thấy rằng là những người chơi trước đây, những cái trò chơi điện tử trên máy tính hay là trên các ứng dụng điện thoại.
Thì thường là sẽ đóng kín vào trong một cái không gian và thường ít giao tiếp.
Và vì vậy khi họ tạo cái trò chơi này thì họ muốn kéo cái con người ra khỏi cái gian phòng.
Và đi đến những cái môi trường mở, ở đó được giao tiếp, được chia sẻ.
Và nó khuyến khích người ta đi bộ, khuyến khích người ta trò chuyện để cùng nhau.
Trao đổi về bắt con Pokemon Go.
Và người ta cũng khuyên cáo rằng là cũng nên chơi có giới hạn và có mức độ.
Nhưng khi sang Việt Nam thì chúng ta thấy rằng cái điều này hoàn toàn trái ngược.
Trái ngược ở chỗ là cái việc mà chúng ta đặt cái mục tiêu đạt được cái thành tích cao.
Để mà hơn người khác, để mà so sánh, để mà ăn thua.
Nó đã ngấm vào trong cái máu của chúng ta mất rồi.
Dẫn đến là nó tạo ra những cái sự kiện mà chúng ta cảm thấy cũng rất là không đồng tình và hài lòng.
Đặc biệt ví dụ, tôi lấy ví dụ.
Để bắt được nhiều Pokemon Go thì thay vì.
Đi bộ thì các bạn trẻ của chúng ta sẵn sàng là sử dụng phương tiện giao thông.
Để mà chạy nhanh nhất đến những cái nơi công cộng.
Và ngay lập tức chỉ không cần quan tâm đến những cái phương tiện giao thông xung quanh.
Không còn quan tâm đến những người bên cạnh.
Để mà lao vào để bắt những con Pokemon cho bản thân mình.
Điều này muốn nói rằng là cái tính cá nhân, chủ nghĩa của chúng ta là rất cao.
Nó thiếu đi cái trách nhiệm cộng đồng và trách nhiệm tập thể.
Nó làm cho cái trò chơi này khi về Việt Nam nó bị biến tướng đi.
Nó làm cho nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái hoạt động của xã hội.
Cái tiếp theo nữa chúng ta cũng nhận thấy rằng là khi chơi cái trò chơi Pokemon Go này.
Nó ở Việt Nam nó không còn dừng lại ở một trò giải trí nữa.
Mà bây giờ nó trở thành một cái hoạt động mà đem lại cái kinh phí, đem lại cái kinh tế cho những người.
Và chúng ta thấy rằng ngay lập tức rất là nhiều những cái nhà sản xuất game.
Là xây dựng những cái phần mềm để mà giúp cho người chơi bắt Pokemon Go nhanh hơn.
Và nhiều hơn, thậm chí nhiều bạn trẻ sẵn sàng có thể dùng cái kiến thức về tin học của mình.
Làm thay đổi cái bản đồ số để mà bắt Pokemon Go cho bản thân mình.
Và thậm chí thì cũng rất là nhiều bạn trẻ sẵn sàng làm những cái việc mà có thể là không được phép.
Ví dụ như là vào những cái khu vực cấm hay đi vào những nơi tôn nghiêm để mà làm, để mà chơi trò chơi này.
Thì tất cả những cái điều đấy muốn nói rằng là cái cách chơi của chúng ta hiện nay.
Đang thiếu một cái sự hướng dẫn.
Hay thiếu một sự định hướng dẫn đến là chúng ta chơi là hoàn toàn là chơi nó để thỏa mãn cái nhu cầu mang tính cá nhân.
Hơn là chúng ta có cái trách nhiệm đối với cái cộng đồng xung quanh.
Vâng, thưa tiến sĩ, với tư cách là một phụ huynh hay là một người làm công tác nghiên cứu giáo dục.
Thì theo ông, chúng ta có nên nói không với Pokemon Go không?
Chúng ta có nó muốn nói không cũng không được.
Bởi vì thứ nhất là đây là một cái sản phẩm của nước ngoài.
Và chúng ta biết rồi, trên cái hệ thống internet thì chúng ta không thể nào chúng ta ngăn cấm được.
Bởi vì là cái người tải chúng ta quyền.

Vì thế chúng ta ngăn cấm là không được và có ngăn cũng không được.
Bởi vì là sẽ tìm nhiều cách người chơi sẽ tải về và như vậy chúng ta khó kiểm soát hơn.
Cái vấn đề quan trọng là chúng ta phải định hướng hay chúng ta hỗ trợ cho những bạn chơi làm sao cho nó có trách nhiệm.
Và nó vừa đảm bảo cái sự vui vẻ, nó vừa đảm bảo cái sự hưng phấn sau một ngày làm việc.
Nhưng đồng thời thì vẫn phải đảm bảo được cái trật tự an toàn của xã hội.
Tránh những cái trường hợp đáng tiếc mà chúng ta xem trên cái phóng sự vừa rồi.
Vậy với tư cách là một nhà nghiên cứu về tâm lý, giáo dục, tiến sĩ mong muốn điều gì từ các nhà quản lý với vấn đề Pokemon Go này?
Điều mà tôi mong muốn nó cũng xuất phát từ chính cái câu chuyện của cái trò chơi Pokemon Go này.
Tại sao cái trò chơi này xuất hiện ở nước ngoài nhưng lại tạo ra một cái sự hấp dẫn đặc biệt đối với thanh thiếu niên của Việt Nam chúng ta?
Rõ ràng ở đây nhà sản xuất đã đánh trúng được cái nhu cầu, cái mong muốn cũng như là cái thói quen của những cái người chơi.
Chính vì thế tôi nghĩ rằng là.
Với những cái nhà quản lý, có lẽ là cũng nhân cái trò chơi này thì chúng ta cũng nên.
Đầu tư nghiên cứu.
Những cái trò chơi game khác để làm sao mà có thể cuốn hút được những cái người chơi tham gia. Ví dụ.
Thay vì đi bắt những con Pokemon Go vô tri vô giác thì những cái nhân vật anh hùng, những nhân vật trong lịch sử.
Hay những địa chỉ đỏ, hay là những cái di tích mà Việt Nam chúng ta rất là nhiều thì những người chơi.
Vừa được tham gia giải trí đồng thời.
Vừa đi tìm hiểu về lịch sử văn hóa của dân tộc. Tôi nghĩ rằng khi mà chúng ta có những trò chơi hay.
Chúng ta có những cái trò game mới, hấp dẫn, mang tính giáo dục thì có lẽ là thu hút được các bạn trẻ.
Quay về với lịch sử của dân tộc.
Quay về với truyền thống và có thể tạm quên đi những cái trò chơi nhập ngoại như trò Pokemon Go. Tôi nghĩ rằng đấy là cái cách.
Mà chúng ta có thể định hướng cũng như hỗ trợ được các bạn trẻ.
Có thể là vừa chơi nhưng vừa học tập, vừa phát triển được nhân cách của mình.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức thú vị của tiến.
Phạm Mạnh Hà. Thưa quý vị và các bạn, trong thời đại công nghệ như hiện nay,
Một quốc gia để đưa ra một lệnh cấm chính thức đối với một sản phẩm game online cũng không phải là điều dễ dàng.
Kể cả khi là chúng ta có thể ý thức được rõ ràng hệ lụy của nó.
Bởi nó còn liên quan đến nhiều vấn đề khác như những quy định về môi trường kinh doanh.
Tuy nhiên, từ góc độ an ninh quốc phòng, từ góc độ của từng cơ quan đơn vị và đặc biệt là đối với từng gia đình.
Từng cá nhân thì việc hạn chế là hoàn toàn có thể, vì xét cho cùng đó cũng chỉ là một trò chơi.
Và đừng để một trò chơi.
Có thể ảnh hưởng đến thời gian, sức khỏe và thậm chí là sự an toàn tính mạng của các bạn.
Đó cũng chính là thông điệp mà chúng tôi, những người làm chương trình Thông điệp cuộc sống tuần này xin được gửi đến quý vị.